Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và làm việc với chính quyền cùng bà con nhân dân xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên.
Xã Nong Hẹt nằm ở phía nam lòng chảo Điện Biên, trong đó chủ yếu là người dân tộc Kinh sinh sống, một phần là người dân tộc Thái. Dù là xã điểm trong xây dựng nông thôn mới của tỉnh Điện Biên.
Tuy nhiên, theo báo cáo của lãnh đạo xã, để hoàn thiện các tiêu chí nông thôn mới còn lại, xã gặp nhiều khó khăn về nguồn lực ở tiêu chí số 6 về cơ sở vật chất văn hóa, tiêu chí số 9 về nhà dân cư.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội đề nghị cán bộ nhân dân xã cần nỗ lực duy trì và hoàn thiện tiêu chí nông thôn mới hoàn thành cơ bản.
Theo Chủ tịch Quốc hội, xây dựng nông thôn mới phải xuất phát từ việc xây dựng ý thức của cán bộ và người dân, đồng thời phải sáng tạo, tận dụng nguồn lực.
Chứ không chỉ tập trung vào nguồn lực để bê tông hóa các công trình. Ở đối với những cái nơi mà có rừng, có đất như thế này, không nhất định cái gì cũng bê tông hóa. Chúng ta tận dụng cái gì có thể để làm cho nó gần gũi thiên nhiên và nó bảo vệ cái môi trường. Thì các
Nong Hẹt nói riêng và các địa phương khác của tỉnh Điện Biên có điểm thuận lợi rất lớn là sở hữu những sản phẩm.
Nông nghiệp có thương hiệu nổi tiếng, được thị trường đón nhận, nhất là thương hiệu gạo Điện Biên.
Chủ tịch Quốc hội căn dặn nhân dân xã Nong Hẹt cần tiếp tục tập trung nâng cao giá trị sản xuất trên một đơn vị đất bằng cách áp dụng các công nghệ tiên tiến.
Qua đó nâng cao giá trị đời sống cho đồng bào.
Chỉ ra tỉnh Điện Biên là địa danh nổi tiếng với loài hoa ban.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị xã Noong Hẹt nói riêng và tỉnh Điện Biên nói chung cần tận dụng phát triển đặc điểm này, tạo dựng điểm nhấn cho địa phương nhằm thu hút khách du lịch về với Điện Biên.
Du lịch trong nước ngoài nước người ta phải đi lên tới ở trên Đồng Văn, tuốt ở trên Hà Giang để xem hoa tam giác mạch.
Phải đi vào Nghệ An để xem cánh đồng hoa hướng dương, hay đi lên Đà Lạt để xem nghĩa là cái thành phố hoa.
Thì chúng ta nổi tiếng về hoa ban, không nơi nào hoa ban đẹp như bằng ở Tây Bắc.
Và trong Tây Bắc đó thì không nơi nào bằng Sơn La và Điện Biên.
Nhưng mà tôi đi ít lắm. Sáng ra đồn biên phòng chỉ có mấy cây.
Chắc là ở trong rừng sâu ở ngoài này là không biết là sao không còn nữa.
Riêng cái chỗ đó thôi, tôi nói là Điện Biên mà có thể các đồng chí không cần phải lao tâm khổ tứ nhiều.
Chỉ cần phát triển du lịch bằng chính cái lợi thế của mình là cuộc sống của dân đã tốt rồi.
Kết thúc buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội chúc xã Nong Hẹt sẽ không chỉ là một xã nông.
Thôn mới mà sẽ trở thành xã nông thôn mới điểm sáng của cả nước với đa dạng các loại hình kinh tế.
Như kinh tế ruộng, kinh tế rừng, kinh tế du lịch sinh thái trên cơ sở gìn giữ phát huy giá trị bản sắc văn hóa dân tộc của địa phương.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã trao tặng quà cho chính quyền xã Nong Hẹt và hai gia đình chính sách trên địa bàn xã.